Cùng với các đơn vị đang thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch và đảm bảo an ninh trật tự tại khu cách ly tập trung.
Luôn có mặt trong những điểm nóng của mọi trận tuyến còn phải kể đến các chiến sĩ cảnh sát cơ động.
Không quản khó khăn, họ vẫn ngày đêm bám địa bàn, bền bỉ tiếp sức cho tuyến đầu chống dịch, thực hiện nhiệm vụ vì mệnh lệnh của trái tim.
Hơn 2 tháng nay, Thượng úy Lê Văn Cường chưa một lần về thăm gia đình.
Cùng với anh, hàng trăm chiến sĩ cơ động, phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Đắk Lắk luôn sẵn sàng tăng cường cho các chốt phòng chống dịch COVID-19.
Làm nhiệm vụ chốt chặn, đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Cảm thấy hãnh diện khi ở trên tuyến đầu chống dịch, anh và đồng đội luôn tâm niệm phải đoàn kết, quyết tâm khắc phục mọi khó khăn.
Cùng với chính quyền và các lực lượng khác sớm đẩy lùi dịch bệnh.
Cũng là cái niềm vinh dự cho lực lượng công an nhân dân nói chung và lực lượng cảnh sát cơ động như là tuyến đầu phòng chống dịch.
Bởi vì tụi em tham gia ở đây là không có ngại gì phải nhiễm bệnh.
Bởi vì trên tinh thần là phải cùng tất cả các lực lượng quyết tâm chống dịch.
Mà đây là một cái khu điều trị toàn bộ bệnh nhân ở đây là F0.
Vì thế là tụi em xác định là mình có thể sẽ bị nhiễm bệnh bất cứ lúc nào.
Nhưng mà không vì thế mà ý chí anh em là lúc nào cũng sẵn sàng lao vào để mà làm việc.
Không ngại khó ngại khổ.
Còn đây là hình ảnh tại chốt phòng chống dịch trên quốc lộ 14.
Đoạn qua xã Hòa Phú, thành phố Buôn Ma Thuột.
Mỗi người dân khi qua chốt đều phải có giấy khai báo y tế.
Và yêu cầu quay đầu khai báo nếu không đủ điều kiện.
Tuy nhiên, có tình trạng một số đối tượng cố tình vượt chốt kiểm dịch.
Khi đã sử dụng rượu bia như thế này.
Bên cạnh đó, các cán bộ chiến sĩ cảnh sát cơ động vẫn tăng cường ứng trực.
Giám sát tại bệnh viện giã chiến số 1 của tỉnh.
Nơi đang chữa trị cho các bệnh nhân mắc covid mười chín.
Tổ của em làm ở đây thì hơn một tháng rồi em chưa về.
Trung bình một ngày làm khoảng 8 tiếng.
Nhưng mà có những ngày có những đoàn xe về đông thì có thể chúng em tăng ca hơn.
Làm nhiều hơn.
Nói chung là cũng có chút vất vả, khó khăn.
Mưa gió nắng mưa thì cũng đều tham gia đứng chặn chốt.
Cũng trong những ngày thành phố Buôn Ma Thuột thực hiện giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 15, 16, những chiến sĩ cảnh sát cơ động đã có mặt tại các tuyến phố.
Để tuần tra kiểm soát, nhắc nhở và xử lý những người vi phạm.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch tốt nhất.
Nhằm thực hiện mục tiêu chủ yếu vừa đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
vừa triển khai công tác phòng chống dịch bệnh một cách tốt nhất.
Chúng tôi cũng đã thực hiện công tác cao điểm kế hoạch của giám đốc công an tỉnh.
Cũng đã tập trung vào tuần tra kiểm soát, tuần tra vũ trang.
Đảm bảo an ninh trật tự và trật tự an toàn giao thông trên địa bàn toàn tỉnh.
Ngoài ra thì chúng tôi cũng đã phối hợp với cả các sở ban ngành là tiếp đón bà con nhân dân.
Ở Đắk Lắk, ở các tỉnh ở phía Nam, thành phố Hồ Chí Minh như Tây Ninh rồi Đồng Nai, Bình Dương về tỉnh.
Qua cái đón nhận bà con đi làm ăn xa về thì chúng tôi cũng đã cố gắng là quán triệt.
Cán bộ chiến sĩ đảm bảo cái an toàn và cả công tác phòng chống dịch bệnh.
Có thể nói, với lực lượng công an nói chung và lực lượng cảnh sát cơ động nói riêng.
Với việc đề cao trách nhiệm, nghĩa vụ của mình đã đóng góp một vai trò lớn.
Trong công tác bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Chốt chặn kiểm soát không để dịch bệnh lây lan, mang lại bình yên.